Thưa quý vị và các bạn, một tình huống giao thông được camera hành trình ghi lại khi hai xe máy liều mạng vượt đoạn lên dốc khuất tầm nhìn.
Khiến cho người tham gia giao thông cảm thấy hết sức nguy hiểm.
Trong clip, hai người đi xe máy liều mạng vượt ở đoạn khuất tầm nhìn nên lao thẳng về phía chiếc xe tải cỡ lớn đang đổ đèo ở làn đối diện.
Tưởng như chuyện sống chết đã ở trong gang tấc, nhưng rất may nhờ sự tỉnh táo và phản xạ kịp thời của tài xế xe tải mới có thể tránh được một tai nạn thảm khốc.
Theo chuyên gia giao thông, khi lái xe đường đèo dốc, hãy báo hiệu cho xe đi ngược bằng còi mỗi khi vào một góc cua khuất tầm nhìn.
Khi vào cua, không bám vạch tâm đường mà nên chú ý đến vạch làn đường bên phải của mình.
Clip giao thông ghi lại hình ảnh một đôi nam nữ chạy ngược chiều vào làn ô tô trên cao tốc.
Mặc cho nhiều xe tải, xe khách chạy đúng chiều bấm còi inh ỏi, nhưng cặp đôi này vẫn vô tư chạy khiến nhiều người bức xúc.
Rất mong cơ quan chức năng vào cuộc điều tra xử lý nghiêm hành vi của đôi nam nữ trên.
Hành vi này không chỉ vi phạm nghiêm trọng quy định pháp luật về trật tự an toàn giao thông mà còn vô cùng nguy hiểm.
Hậu quả sẽ tăng gấp bội vì các phương tiện di chuyển với tốc độ rất cao.
Một tình huống giao thông khác được camera hành trình ghi lại đã đặt ra những câu hỏi về việc bảo đảm an toàn khi tham gia giao thông bên cạnh các xe tải.
Theo hình ảnh từ camera hành trình, chiếc xe tải đi đằng trước với kích thước khá lớn nhưng phần thùng ben chở hàng lại bị bung hẳn ra.
Nhiều bình luận lo ngại.
Nếu chiếc xe này đi qua đoạn sóc hoặc phanh gấp, thay đổi tốc độ, rất có thể phần cửa ben này sẽ rụng hẳn, rơi xuống đường và gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.